Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa hạ thấp mức độ nghiêm trọng của vụ tấn công mạng quy mô lớn.
Nhằm vào các cơ quan chính phủ của nước này và cho rằng vụ việc trong tầm kiểm soát.
Trong bình luận công khai đầu tiên của mình về vụ tấn công, Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh.
Ông đã được báo cáo đầy đủ và mọi thứ đang được kiểm soát tốt.
Tổng thống Trump không nhất trí với đánh giá cho rằng Nga đứng sau vụ tấn công này.
Ngày 16 tháng 12, chính phủ Mỹ xác nhận một chiến dịch tấn công mạng gần đây.
Đã ảnh hưởng đến các mạng của chính phủ liên bang, đánh giá vụ tấn công này là nghiêm trọng và đang diễn ra.
Theo thông tin ban đầu, một nhóm tin tặc tinh vi đã xâm nhập thành công vào nguồn thông tin liên lạc.
Nội bộ của Bộ An ninh Nội địa Mỹ và đây là một phần trong chiến dịch của nhóm tin tặc trên.
Nhằm đánh cắp thông tin của các cơ quan quan trọng của Mỹ.
Ngay sau đó, chính phủ Mỹ đã ban hành chỉ thị khẩn cấp yêu cầu các cơ quan liên bang.
Siết chặt các biện pháp đảm bảo an ninh mạng.